Giao dịch chứng khoán và Ủy ban Chứng khoán Nhà nước. Dự thảo luật bổ sung thêm một cấp là tại các công ty chứng khoán. Dự thảo luật sửa đổi bổ sung thêm các quy định thẩm quyền của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Trong việc thực thi nhiệm vụ để có thể tiệm cận với các nguyên tắc của tổ chức quốc tế các ủy ban chứng khoán.
Nâng mức phạt hành chính tối đa 3 tỷ đồng đối với tổ chức và 1,5 tỷ đồng đối với cá nhân vi phạm.
Kèm theo đó là các hình phạt bổ sung khác.
Dự thảo luật chứng khoán sửa đổi bổ sung quy định về quyền hạn, trách nhiệm của các công ty chứng khoán.
Công ty quản lý quỹ trong việc giám sát, bảo đảm khách hàng tuân thủ quy định giao dịch chứng khoán.
Theo chương trình làm việc, dự kiến các đại biểu Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua luật chứng khoán vào ngày 26 tháng 11.
Với nhiều nội dung mới đã được bổ sung, sửa đổi mang tính đột phá, kỳ vọng khi dự luật được ban hành.
Sẽ tạo ra bước ngoặt mới cho sự phát triển của thị trường chứng khoán Việt Nam trong tương lai.
Sáng nay tiếp tục kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, các đại biểu cho ý kiến về dự án luật chứng khoán sửa đổi.
Nhằm hoàn thiện thể chế, ổn định môi trường pháp lý, bảo đảm cho sự phát triển ổn định, bền vững, an toàn của thị trường chứng khoán.
Một trong những nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau được đưa ra thảo luận tại phiên họp là vấn đề chào bán trái phiếu của doanh nghiệp không phải là công ty đại chúng.
Các đại biểu cho rằng cần phân định rõ phạm vi điều chỉnh giữa các luật đối với chào bán chứng khoán riêng lẻ của tổ chức phát hành không phải là công ty đại chúng.
các đại biểu cho rằng cần phân định rõ phạm vi điều chỉnh giữa các luật đối với trào bán chứng khoán riêng lẻ của doanh nghiệp không phải là công ty đại chúng

Tại phiên thảo luận, một số đại biểu cho rằng nên cân nhắc kỹ về mô hình và tổ chức của Sở Giao dịch Chứng khoán Việt Nam.
Với sự nghiên cứu và cũng rất là thận trọng khi phát biểu.
Tôi rất mong Quốc hội ủng hộ là Sở Giao dịch Chứng khoán Việt Nam.
Được tổ chức dưới hình thức công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Trăm vốn ngân sách nhà nước và hình thành dưới hình thức là công ty mẹ con.
Còn lại những cái chức năng khác được Thủ tướng quy định chi tiết.
Và Thủ tướng đã có cái hướng dẫn chi tiết thông qua quyết định 32.
Nhiều đại biểu cũng đề nghị dự thảo luật cần tăng thêm các chế tài xử phạt.
Các hành vi vi phạm pháp luật về chứng khoán.
Thưa quý vị, sáng nay Quốc hội thảo luận tại hội trường.
Về những nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật chứng khoán sửa đổi.
Phóng viên của truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi bên lề Quốc hội.
Với các đại biểu chung quanh vấn đề này.
Theo các đại biểu, việc tăng cường vai trò, quyền hạn của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước là cần thiết.
Bởi thị trường chứng khoán đòi hỏi sự công khai minh bạch cao.
Trong khi hàng hóa chứng khoán phụ thuộc vào kiểm soát của Ủy ban chứng khoán.
Và báo cáo của cơ quan kiểm toán cũng như sự trung thực của công ty đại chúng.
Trong luật này thì đã có quy định xử lý rất nặng những cái công ty đại chúng.
Hoặc là những hành vi giao dịch trên thị trường chứng khoán.
Mà có tính chất không minh bạch để tạo ra những các cái cơ hội để kiếm lời.
Thì cái đấy đã xử lý rất mạnh, tôi cho rằng đấy là một biện pháp rất tốt.
Tuy nhiên thì có lẽ chúng ta cần phải đề cao hơn nữa.
Trách nhiệm của những cái công ty kiểm toán.
Mà chúng ta đưa ra các cái báo cáo về cáo bạch.
Mà nếu như kiểm soát không chặt chẽ.
Mà khách hàng thì chủ yếu là tin vào những báo cáo bạch đó.
Tin vào những cái công bố của công ty kiểm toán.
Do vậy cho nên là trách nhiệm công ty kiểm toán tôi cho rằng là cũng cần phải tăng cường hơn.
Trong luật này thì chưa đề cập đến.
Để mà chống những các hình thức gọi là thao túng chứng khoán.
Và kỳ vọng ở lần sửa đổi này.
Đối với cả cái luật thì chúng ta cũng cần thiết là phải quan tâm đến vấn đề.
Tăng cái thẩm quyền thanh tra, kiểm tra.
Cần thiết phải có những quy định nó tương xứng.
Nó phù hợp với cả những cái quy định.
Với những hành vi nó phát sinh trong cái thời gian vừa qua.
Do đó thì cái việc mà tăng cường cái thẩm tra, kiểm tra.
Để mà có những các chế tài xử phạt phù hợp.
Đối với cả những hành vi gọi là thao túng chứng khoán thì rất là cần thiết.
Ủy ban chứng khoán vẫn tiếp tục trực thuộc Bộ Tài chính.
Để đảm bảo sự phát triển ổn định.
Vấn đề thứ hai là Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Thì có chức năng, nhiệm vụ là xây dựng.
Các dự án luật, các chính sách về thị trường chứng khoán.
Để trình cấp có thẩm quyền ban hành.
Và thứ ba là Ủy ban chứng khoán là quản lý và giám sát toàn diện.
Các sở giao dịch chứng khoán Việt Nam.
Trung tâm lưu ký chứng khoán.
Và quản lý toàn diện, giám sát toàn diện.
Đối với các hoạt động của các công ty chứng khoán.
Và các quỹ đầu tư chứng khoán.
Và đặc biệt là hoạt động của các nhà đầu tư chứng khoán.
Và giám sát các hoạt động của các tổ chức nghề nghiệp.
Về giao dịch chứng khoán.
Để đảm bảo sao, tức là tổ chức hoạt động thị trường.
Một cách thực sự là minh bạch và công bằng.
Các đại biểu nhất trí với quan điểm.
Cần tăng cường vai trò cũng như thẩm quyền.
Cho Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Tránh để xảy ra trường hợp thao túng chứng khoán.
Trên thị trường như trong thời gian vừa qua.
Sáng nay, Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng.
Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Báo cáo về xây dựng dự thảo nghị quyết của Quốc hội.
Về khoanh tiền nợ thuế.
Xóa tiền phạt chậm nộp.
Tiền chậm nộp đối với người nộp thuế.
Không còn khả năng nộp ngân sách nhà nước.
Theo báo cáo thì tình hình nợ đọng thuế vẫn còn cao.
Có đến gần 43.000 tỷ đồng nợ đọng thuế.
Không có khả năng thu hồi.
Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng cho biết.
Trong thời gian qua, cơ quan quản lý thuế.
Đã có nhiều nỗ lực trong việc thu hồi nợ đọng thuế.
Theo đó, công tác quản lý nợ thuế.
Đã đạt được kết quả quan trọng.
Tỷ trọng tổng nợ trên tổng thu nội địa.
Đã giảm mạnh từ 12,2% năm 2000.
Đến cuối tháng 8 năm 2000.
Giảm xuống ở mức 6,9.
Tuy nhiên, tình hình nợ đọng thuế vẫn còn cao.
Tổng số tiền nợ thuế tính đến ngày 31 tháng 8 năm 2015.
Là trên 88.000 tỷ đồng.
Trong đó, tiền nợ thuế không còn khả năng nộp ngân sách.
Là gần 43.000 tỷ đồng.
Theo đánh giá của cơ quan quản lý thuế.
Số nợ đọng thuế nêu trên là do người nộp thuế.
Đã chết, mất tích, mất năng lực hành vi dân sự.
Tự giải thể, phá sản.
Bị thiên tai thảm họa bất ngờ.
Không còn khả năng nộp ngân sách nhà nước.
Thẩm tra dự thảo nghị quyết.
Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội.
Đề nghị Chính phủ đánh giá kỹ hơn.
Về trách nhiệm chủ quan của các cơ quan tổ chức.
Cá nhân có liên quan.
Để xảy ra tình trạng nợ đọng thuế lớn.
Kéo dài qua nhiều năm.
Đồng thời báo cáo rõ.
Việc khoanh nợ, xóa nợ tiền phạt chậm nộp.
Tiền chậm nộp đối với các khoản nợ.
Liên quan đến tiền sử dụng đất, tiền thuê đất.
Theo nghị quyết này.
Và có đánh giá tác động cụ thể.
Thưa quý vị, khoảng 7 giờ sáng.
ngày hai mươi hai tháng mười theo giờ địa phương
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến sân bay quốc tế.
Narita, Tokyo, Nhật Bản.
Bắt đầu chuyến tham dự lễ đăng quang.
Của nhà vua Nhật Bản Naruhito.
Đón Thủ tướng tại sân bay có đại diện Bộ Ngoại giao Nhật Bản.
Đại sứ Việt Nam tại Nhật Bản.
Vũ Hồng Nam.
Việc Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự lễ đăng quang.
Của nhà vua Naruhito.
Thể hiện Việt Nam coi trọng quan hệ.
Đối tác chiến lược sâu rộng với Nhật Bản.
Đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu.
Là nước tài trợ ODA lớn nhất.
Nhà đầu tư số 2.
Đối tác thương mại lớn thứ tư của Việt Nam.
Và cùng là thành viên của hiệp định CPTPP.
Hiện quan hệ hai nước đang ở giai đoạn tốt nhất.
Trong lịch sử kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao.
Trong dịp dự lễ Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Sẽ có một số cuộc tiếp xúc song phương.
những hoạt động của thủ tướng nguyễn xuân phúc
Tại Nhật Bản, chúng tôi sẽ gửi đến quý vị và các bạn.
Trong các bản tin tiếp theo của truyền hình nhân dân.
Sáng nay tại trụ sở Bộ Quốc phòng.
Đại tướng Lương Cường.
Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đã chủ trì lễ đón đoàn cấp cao.
Bộ Quốc phòng Liên bang Nga.
Do đồng chí Thượng tướng Andrei Valerivich.
Thứ trưởng Quốc phòng.
Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Quân sự.
Các lực lượng vũ trang Liên bang Nga.
Làm trưởng đoàn thăm chính thức nước ta.
Từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 10.
Sau lễ đón chính thức.
Hai bên đã tiến hành hội đàm.
Trao đổi các nội dung hợp tác.
Về giáo dục chính trị quân sự.
Khẳng định quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Việt Nam Liên bang Nga.
Tiếp tục phát triển năng động trên nhiều lĩnh vực.
Lãnh đạo cấp cao hai nước.
Thường xuyên duy trì tiếp xúc cấp cao.
Quan hệ hợp tác quốc phòng có bước đột phá.
Đi vào chiều sâu, hiệu quả và thiết thực.
Bộ Quốc phòng hai nước.
Phối hợp tổ chức gần 70 hoạt động đối ngoại quốc phòng.
Trong đó có 12 hoạt động.
Tham gia năm chéo Việt Nga.
Việc tiếp tục tăng cường quan hệ hợp tác quốc phòng.
Hợp tác giữa hai tổng cục.
Về công tác chính trị quân sự.
Góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống.
Đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Thượng tướng Kartapolov Andrei Valerivich.
Đã ủng hộ và cử các đoàn cấp cao.
Tham dự các hoạt động đa phương.
Do Bộ Quốc phòng Nga tổ chức.
Đánh giá cao kết quả thi đấu của đội tuyển Việt Nam.
Tại hội thao quân sự quốc tế.
Đồng thời sẵn sàng ủng hộ và tham gia các hoạt động.
Khi Việt Nam đảm nhiệm chủ tịch ASEAN.
Thủ tướng Chính phủ đã quyết định xuất cấp gạo.
Từ nguồn dự trữ quốc gia cho tỉnh Bình Định.
Để hỗ trợ cho các hộ gia đình.
Có đất lúa không sản xuất do hạn hán.
Xâm nhập mặn vụ hè thu.
Cụ thể, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Tài chính.
Xuất cấp không thu tiền 494.850 tấn gạo.
Từ nguồn dự trữ quốc gia.
Cho tỉnh Bình Định.
Để hỗ trợ cho hộ gia đình có đất lúa không sản xuất.
Do hạn hán, xâm nhập mặn vụ hè thu.
Giao Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Chịu trách nhiệm về tính chính xác của nội dung.
Và số liệu báo cáo.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định tiếp nhận.
Và sử dụng số gạo được cấp.
Bảo đảm hỗ trợ kịp thời, đúng đối tượng theo quy định.
Trường hợp sau khi thực hiện nếu vẫn còn khó khăn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định báo cáo.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Tài chính.
Để trình Thủ tướng Chính phủ xem xét tiếp tục hỗ trợ.
Thưa quý vị, từ năm 2018 đến nay.
Tỉnh Phú Yên triển khai bố trí nơi ở ổn định.
Cho những hộ dân vùng sạt lở sông Ba.
Thị trấn Củng Sơn, huyện Sơn Hòa.
Theo quyết định số 1776 của Thủ tướng Chính phủ.
So với trước đây thì cuộc sống của người dân đã ổn định.
Từng bước phát triển sản xuất sau khi được tái định cư.
Cũng như 48 hộ gia đình khác.
Vừa chuyển đến khu tái định cư mới.
Gia đình chị Trần Thị Thủy.
Ở khu phố Đông Hòa, thị trấn Củng Sơn.
Huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên.
Không giấu nổi niềm vui bên ngôi nhà mới.
Đến khu tái định cư này.
Mỗi hộ được bố trí một lô đất.
rộng hơn 100 m hai và 20 triệu đồng.
Để xây dựng kiên cố với đầy đủ hệ thống nước sạch.
Đường bê tông và điện lưới quốc gia.
Trẻ em trong độ tuổi đi học.
Cũng được đến trường đầy đủ.
Khi ở cái nơi cũ.
Thì tới mùa mưa.
Thì người dân lo ngại về việc ngập lụt.
Và dời nhà cửa đi rất là vất vả.
Và con đi học cũng lại là khổ nữa.
Rồi sau này là nhờ nhà nước.
Cấp cho cái khu ở mới này.
Thì vào mùa ngập lụt.
Thì chúng tôi yên tâm hơn nhiều.
Dự án có tổng vốn đầu tư gần 15 tỷ đồng.
Bố trí cho 115 hộ có nguy cơ ngập lụt.
Sạt lở ở khu phố Đông Hòa và Tây Hòa.
Đến nay đã có 72 hộ đồng ý di rời.
trong đó năm mươi hộ phấn đề
Hộ phấn khởi dọn đến nơi ở mới.
Đoàn kết sinh sống và sản xuất ổn định.
Đa số mấy hộ dân mà sống dọc bờ sông Ba.
Thì cảm thấy rất vui mừng.
Bởi vì là trong những mùa mưa lụt.
Thì họ có nơi.
Đỡ ổn định cuộc sống.
Phát triển kinh tế xã hội.
Và cái là mùa mưa họ không phải.
Lo phải di chuyển đồ đạc.
Tài sản nhà cửa trong cái mùa mưa lụt nữa.
Đến nơi ở mới trước mùa mưa lũ.
Năm nay, tính mạng và tài sản.
Của các hộ dân sống dọc bờ sông Ba.
Mới được bảo đảm.
Thế nhưng hiện vẫn còn 43 hộ dân.
Chưa tự nguyện di rời.
Chính quyền các cấp và các ban ngành.
Hội, đoàn thể của huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đang tiếp tục vận động.
Giúp người dân sớm có cuộc sống ổn định.
Để phát triển kinh tế.
Tiếp theo chương trình.
Cá tra Việt Nam đón tin vui từ Mỹ.
Hơn 11.000 cơ sở vi phạm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị.
Cục Phòng vệ Thương mại Bộ Công Thương vừa cho biết.
Bộ Thương mại Mỹ đã thông báo trên hệ thống nội bộ.
Về quyết định sơ bộ.
Của đợt rà soát thuế chống bán phá giá lần thứ 15.
Cho giai đoạn từ ngày 1 tháng 8 năm hai nghìn.
Đến ngày 31 tháng 7 năm hai nghìn hai mươi.
Đối với sản phẩm cá cha, cá ba sa của Việt Nam.
Xuất khẩu sang thị trường này.
Theo đó, mức thuế sơ bộ cho bị đơn bắt buộc.
Là 0 usd một kg.
Thuế xuất cho bị đơn tự nguyện.
Cũng là 0 usd một kg.
Thuế xuất toàn quốc là 2,39 usd một kg.
Mức thuế này thấp hơn rất nhiều so với kết quả cuối cùng.
Của đợt rà soát thuế chống bán phá giá lần thứ 14.
với lần lượt 1,37 và 2,39 usd một kg.
Cho bị đơn bắt buộc và bị đơn tự nguyện.
Theo thông báo, DOC sẽ ban hành kết luận cuối cùng.
Trong vòng 120 ngày kể từ ngày ra kết luận sơ bộ.
Dự kiến vào khoảng tháng 2 năm 2020.
Bộ Công Thương khuyến nghị các doanh nghiệp xuất khẩu liên quan của Việt Nam.
Tiếp tục tham gia hợp tác đầy đủ với DOC và Bộ Công Thương.
Trong các giai đoạn tiếp sau.
Để bảo đảm kết quả cuối cùng khả quan tích cực.
Cải thiện năng suất lao động bằng sức mạnh kỹ năng nghề.
Đây cũng là thông điệp mà Australia và Việt Nam đưa ra.
Trong tuần lễ giáo dục nghề nghiệp Australia tại Việt Nam.
Trong 4 ngày diễn ra tuần lễ tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Có nhiều nghề được trình diễn.
Và đặc biệt là sự xuất hiện của những đại sứ nghề nước bạn.
Sẽ là kinh nghiệm quý báu cho Việt Nam.
Trong quá trình khuyến khích, nâng cao đào tạo nghề.
Cải thiện năng suất lao động quốc gia.
Tại buổi khai mạc trình diễn.
Tiến sĩ Trương Anh Dũng, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp cho biết.
Phát triển giáo dục nghề nghiệp, phát triển kỹ năng.
Là mối quan tâm hàng đầu của chính phủ Việt Nam hiện nay.
Đặc biệt trong bối cảnh cách mạng khoa học kỹ thuật đang thay đổi nhanh chóng.
Đây được coi là cơ hội rất tốt.
Để giao lưu, học hỏi kinh nghiệm của Australia.
Nhằm nâng cao chất lượng giáo dục nghề nghiệp của Việt Nam.
Hiện tại Việt Nam năng suất lao động khá thấp.
Lao động phổ thông và lao động trong khu vực phi chính thức còn cao.
Để Việt Nam có thể trở thành một cường quốc kinh tế.
Thì phải cần có những lao động được đào tạo bài bản.
Đặc biệt trong kỷ nguyên 4.
Tốc độ tăng trưởng GDP của Việt Nam cũng khá là cao.
Để duy trì được tốc độ này.
Bắt buộc phải có lao động có tay nghề.
Chính phủ hai nước cũng đã ký kết chương trình hợp tác 18 tháng về giáo dục nghề nghiệp.
Sự kiện đã trình diễn nhiều kỹ năng nghề.
Theo đòi hỏi phát triển của nền kinh tế Úc.
Cũng như Việt Nam hiện nay.
Các hoạt động giao lưu, trao đổi về giáo dục nghề nghiệp.
Hướng nghiệp cho người học.
Đặc biệt tại sự kiện này.
Australia đã đưa đến Việt Nam những đại sứ nghề.
Họ là minh chứng truyền cảm hứng về học nghề.
Và sự nghiệp mơ ước của họ.
Chính là quảng bá hình ảnh giáo dục nghề nghiệp.
Và là cầu nối văn hóa của hai nước.
Là đại sứ nghề.
Tôi được thể hiện đam mê.
Cũng như tình yêu của mình.
Đối với sự nghiệp giáo dục nghề nghiệp.
Đây là một hành trình tuyệt vời.
Mà tôi có thể chia sẻ cho các bạn.
Trong vai trò là một đại sứ.
Vai trò của tôi chính là làm thay đổi cuộc đời của các bạn.
Về nhận thức con đường học nghề.
Tôi cũng có cơ hội được cố vấn.
Giúp đỡ các bạn học sinh con đường lựa chọn sự nghiệp tương lai.
Kỹ năng nghề là chìa khóa chiến lược.
Để cải thiện năng suất lao động quốc gia.
Phát triển quốc gia bền vững.
Với sự hỗ trợ từ chính phủ Australia.
Đại sứ quán Australia.
Hoạt động giáo dục nghề nghiệp của Việt Nam.
Định hướng sẽ phát triển toàn diện hơn.
Đầy đủ hơn.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Thì Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Yên Bái.
Đã tiếp nhận đủ hồ sơ.
Kế hoạch sử dụng đất năm hai nghìn hai mươi.
Của 9 huyện, thị xã, thành phố.
Đây là căn cứ để đoàn tiến hành.
Kiểm tra nội nghiệp và ngoại nghiệp.
Kế hoạch sử dụng đất năm hai nghìn hai mươi.
Cấp huyện nhằm tránh tình trạng sử dụng.
Sai mục đích và tránh gây thất thu thuế.
Theo đó, việc kiểm tra được thực hiện.
Với mục đích khảo sát thực địa các vị trí công trình.
Dự án được xác định trong danh mục công trình.
Có nhu cầu sử dụng đất trong kế hoạch sử dụng đất.
Năm 2020 cấp huyện.
Kiểm tra bản đồ hiện trạng sử dụng đất.
Phục vụ điều chỉnh quy hoạch.
Kiểm tra kết quả tổng hợp xử lý thông tin tài liệu.
Báo cáo kết quả điều tra thu thập bổ sung.
Các thông tin tài liệu.
Các báo cáo chuyên đề và hệ thống biểu bảng số liệu.
Sơ đồ, biểu đồ.
Bản đồ kế hoạch sử dụng đất.
Đồng thời kiểm tra tính đầy đủ hợp lệ.
Của hồ sơ kế hoạch sử dụng đất năm 2020.
Do Ủy ban nhân dân cấp huyện giao nộp.
Tiến hành kiểm tra ngoại nghiệp.
Ưu tiên những công trình trong kế hoạch.
Những công trình cấp huyện xây dựng mới.
Những công trình có diện tích lớn.
Diện tích dự án có đất trồng lúa, đất lâm nghiệp.
Kiểm tra nội nghiệp.
Về trình tự thực hiện việc lập hồ sơ kế hoạch sử dụng đất.
Xác định các danh mục công trình.
Kiểm tra hệ thống bản đồ kế hoạch sử dụng đất.
Theo quy định của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chiều ngày 21 tháng 10.
Tàu cứu hộ của Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn.
Hàng hải Việt Nam khu vực 4.
Đã cứu hộ kịp thời.
Và đưa ngư dân Trương Công Sang.
Thuyền viên trên tàu cá QNA 94646 ts.
Quê ở Quảng Nam.
Vào bờ an toàn.
Sau hơn một ngày bị nạn.
Khi đang đi đánh bắt tại vùng biển quần đảo Trường Sa.
Của tỉnh Khánh Hòa.
trước đó vào trưa ngày hai mươi tháng mười
Tàu cá QNA 94646 TS.
Đang đánh bắt trên vùng biển Trường Sa.
Thì ngư dân Trương Công Sang.
Bị tức ngực, khó thở, sốt cao.
Nên thuyền trưởng tàu cá đã phải phát tín hiệu.
Cứu nạn khẩn cấp.
Nhận được tin báo, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Điều tàu SAR 27.
Ra hiện trường cứu nạn.
Đến khoảng 6 giờ ngày 21 tháng 10.
Tàu SAR.
Tiếp cận được tàu cá QNA 94646 TS.
Đưa ngư dân sang vào bờ an toàn.
Và đưa đi điều trị.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Trong tuần này thì các tỉnh ở khu vực Bắc Bộ.
Sẽ đón một đợt không khí lạnh bổ sung.
Theo đó mưa rông sẽ xuất hiện.
Cụ thể, khu vực Bắc Bộ ngày 22 tháng 10 không mưa.
Sáng sớm có sương mù, trời nắng.
Vùng đồng bằng trời lạnh.
Vùng núi rét nhẹ về đêm và sáng sớm.
từ ngày hai mươi ba đến ngày hai mươi năm tháng mười
Có không khí lạnh bổ sung.
gây mưa rào và rông.
vùng núi có mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ khu vực đồng bằng giảm còn 20 đến 27 độ C.
Vùng núi xuống đến 15 mười tám độ về đêm.
Khu vực Hà Nội trời nắng, sáng sớm có sương mù.
Nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến 32 độ C.
Đêm và sáng sớm trời lạnh.
Từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 10.
Có mưa rào và dông.
Nhiệt độ giảm xuống còn 21 và đến 28 độ C.
Do không khí lạnh tăng cường yếu tràn xuống.
Mới đây, thành phố Hồ Chí Minh đã thông qua.
Nghị quyết điều chỉnh mức thu.
Với lệ phí cấp mới giấy đăng ký.
Kèm biển số ô tô xe máy.
Theo khung tối đa của Bộ Tài chính.
Cụ thể, đối với ô tô chở người.
Từ 9 chỗ trở xuống.
Lệ phí cấp mới giấy đăng ký.
Kèm biển số là 20 triệu đồng.
Ô tô trừ ô tô chở người.
Từ 9 chỗ trở xuống là 500.000 đồng.
Sơ mi rơ móc, rơ móc đăng ký rời.
Là 200 đồng.
Đối với xe máy, lệ phí cấp mới.
Thì được tính theo lệ phí trước bạ.
Trị giá từ 15 triệu trở xuống.
Phí là 1 triệu đồng.
Trị giá trên 15 triệu đến 40 triệu.
Phí là 2 triệu đồng.
và trị giá trên 40 triệu.
Phí là 4 triệu đồng.
Trước đó, phí cấp mới biển số.
Với ô tô chở người.
Từ 9 chỗ trở xuống là 11 triệu đồng.
Với xe máy có trị giá dưới 15 triệu.
Là 750.000 đồng.
Xe máy trị giá từ 15 đến 40 triệu.
Là 1,5 triệu đồng.
và xe máy trị giá trên 40 triệu.
Là 4 triệu đồng.
Hơn 11.000 cơ sở sản xuất kinh doanh.
Vi phạm quy định về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đây là thống kê của Ban Quản lý An toàn thực phẩm.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi thực hiện công tác kiểm tra từ đầu năm đến nay.
Theo đó, cơ quan này đã ra quyết định.
Xử phạt hơn 2.600 cơ sở.
Với số tiền gần 39 tỷ đồng.
Ban quản lý an toàn thực phẩm thành phố.
Tập trung kiểm tra tại các nhà hàng tiệc cưới.
Dịch vụ nấu đám, các cơ sở cung cấp suất ăn công nghiệp.
Bếp ăn tập thể tại khu chế xuất, khu công nghiệp.
Qua kiểm tra 87.350 cơ sở.
Đã phát hiện hơn 11 trường hợp.
Có vi phạm về an toàn thực phẩm.
Cùng với việc thanh kiểm tra xử lý thực phẩm bẩn.
Ban quản lý an toàn thực phẩm thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng chú trọng xây dựng thực phẩm sạch.
Bằng việc triển khai thực hiện các dự án, đề án.
Chương trình bảo đảm an toàn thực phẩm.
Như ký kết phối hợp quản lý.
Kết nối tiêu thụ nông sản thủy sản.
Trong chuỗi cung ứng thực phẩm an toàn.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh với các tỉnh.
Triển khai đề án chuỗi thực phẩm an toàn.
Phát triển đề án quản lý.
Nhận diện và truy xuất nguồn gốc thịt heo, thịt da cầm và trứng da cầm.
Thưa quý vị, vụ hành bội thu là tín hiệu vui cho nông dân trên đảo Lý Sơn.
Tuy nhiên thực trạng hành được mùa mất giá.
Đang gây nhiều khó khăn cho bà con huyện đảo.
Vụ hành hè thu thời tiết thuận lợi.
Bảo đảm được lượng nước tưới, ít sâu bệnh.
nên hành đạt củ to đều, sản lượng ước đạt trên 2.200 tấn hành củ.
Hành được mùa khiến người nông dân thu hoạch đại trà.
Việc vận chuyển vào đất liền lại gặp khó khăn.
Nên giá hành giảm mạnh, chỉ còn 25 đồng một kg.
Vụ hành bội thu là tín hiệu vui cho nông dân đảo Lý Sơn.
Tuy nhiên, điệp khúc được mùa rớt giá.
Đang gây nhiều khó khăn cho bà con huyện đảo.
Trước thực trạng này, huyện Lý Sơn đang xây dựng đề án kết nối doanh nghiệp.
Bao tiêu sản phẩm theo chuỗi giá trị cho sản phẩm nông sản.
Giảm thiểu phần nào nỗi lo được mùa rớt giá của nông dân trên đảo Lý Sơn.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.